Tiết trời chủ đạo tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới vẫn là có mưa rông vào lúc chiều tối.
Vùng mưa tập trung chính ở các tỉnh vùng núi.
Ban ngày thì có nắng và nắng nóng với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 26 đến 37 độ.
Sau đó từ ngày 21 mưa rông sẽ tăng hơn cả về diện và lượng, giúp nền nhiệt giảm từ 1 đến 3 độ.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt trên khu vực.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới, về chiều tối thì cũng có mưa rông rải rác.
Cục bộ thì có mưa với lượng khá.
Còn ban ngày tại đây thì có nắng nóng với mức nhiệt trưa chiều giao động là từ 34 đến 37 độ.
Sau đó cũng từ ngày 21 khi mà mưa rông tăng lên, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể, giúp nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Lui xuống khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết trong 3 ngày tới chưa có nhiều thay đổi.
Khu vực có nắng nóng gai gắt, thậm chí có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ.
có nơi khoảng ba mươi năm đến ba mươi tám độ

Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên nguy cơ cao xảy ra cháy nổ và cháy rừng.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao nhất là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 37 độ.
Chỉ riêng phần Khánh Hòa đến Bình Thuận, nắng nóng có phần dịu bớt hơn, trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Đến yếu vẫn là tác nhân chi phối thời tiết chính ở vùng cao Tây Nguyên, nên trong 3 ngày tới tại đây thì vẫn có mưa rông vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày thì có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 20 đến 32 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên trong những ngày tới vẫn có mưa rông vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông, bà con cần đề cao cảnh giác với hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xét cũng như gió giật mạnh có thể đi kèm.
Ban ngày trời nắng và nhiệt độ trưa chiều vẫn có thể đạt ngưỡng.